Bị đòi nợ nhưng không có tiền để trả, con nợ đã ra tay sát hại chủ nợ, hỏa táng phi tang trong thùng phi.
Sau 11 giờ kể từ lúc phát hiện vụ án, kẻ thù ác đã bị sa lưới.
Chiều 22 tháng 2 năm 2020, một người đàn ông sống gần gia đình ông Phạm Văn Trường.
Sinh năm 1971, ở xóm 1 thôn Tràng Duệ, thấy bốc khói lên khét lẹt ở phía sau nhà ông Trường.
Dù thời tiết đang ẩm ướt nhưng khói vẫn bốc lên nghi ngút và có mùi khét lẹt rất khó chịu.
Anh Trần Văn Hưởng, hàng xóm nhà ông Trường thấy vậy chạy sang nhà ông Trường gọi hỏi.
Thì gặp Phạm Ngọc Tuấn, con trai ông Trường ra mở cửa.
Khi thấy người hàng xóm, Tuấn tỏ vẻ khó chịu, chỉ nói cộc lốc, đốt quần áo.
Rồi đóng sập cửa lại.
Ngay trước mặt người hàng xóm.
Vốn biết Tuấn ngổ ngáo nên anh Hưởng không nói gì.
Trước khi quay về, anh nhìn thấy Tuấn đi ra vườn cạnh nhà, đóng nắp một thùng phi đang bốc khói lại.
Anh Hưởng mang băn khoăn suốt cả buổi chiều.
Không hiểu vì sao, tự dưng con trai nhà hàng xóm mang đốt quần áo trong thùng phi.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút chiều, anh nghe thấy tiếng ông Trường hô hoán mọi người sang dập lửa.
Cứu con trai ông tự thiêu trong thùng phi.
Ở khu vực vườn cạnh nhà. Anh Trường và mọi người xung quanh vội vã chạy sang.
Lúc này, cảnh tượng trước mắt mọi người thật kinh hoàng.
Một nam giới đang bị hỏa táng trong thùng phi bằng nhựa, hình trụ tròn màu xanh.
Trong thùng phi, nhiều quần áo đang bốc cháy.
Mọi người tìm cách dập lửa cứu nạn nhân nhưng nạn nhân đã tử vong.
Lúc này nhìn kỹ lại, ông Trường và những người hàng xóm đã phát hiện nạn nhân.
Không phải là Phạm Ngọc Tuấn, con trai mình.
Đó là một nam thanh niên lạ, chừng hơn 20 tuổi, mặc áo phông, quần cộc màu trắng.
Trên người nạn nhân còn nhiều vết thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố phối hợp với công an huyện An Dương.
Bảo vệ hiện trường, tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y.
Cùng với việc triển khai các công tác nghiệp vụ tại hiện trường.
Lực lượng công an đã tiến hành xác định nhân thân của người bị hại.
Trong người nạn nhân có một ví da có chứa giấy tờ tùy thân.
Mang tên Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại Kiều Hạ 1, Quốc Tuấn, An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trong phòng khách của nhà ông Trường cũng có một chiếc xe Jupiter màu xanh.
Không có biển kiểm soát. Tuy nhiên, qua xác minh nhanh, cơ quan công an xác định.
Chiếc xe này có biển kiểm soát 15C 22138, giấy đăng ký mang tên Đặng Thúy Hồng.

1994, trú tại xã Hồng Thái, An Dương, thành phố Hải Phòng.
Từ các cơ sở dữ liệu này, cơ quan công an đã khẩn trương tiến hành xác minh.
Và xác minh được nạn nhân bị hại là anh Nguyễn Văn Lâm.
Chủ cửa hàng kinh doanh điện thoại Lâm Oanh có địa chỉ ở xóm mới.
Xã Hồng Thái, huyện An Dương.
Tại hiện trường, cơ quan công an xác định điểm xuất phát của vụ án xảy ra.
Khu vực ghế vuông bàn tròn uống nước ở phòng khách nhà ông Trường.
Nền nhà vẫn còn nhiều vết.
Máu, dấu vết trượt theo hướng từ trước về sau nhà.
Từ gian nhà kho ra cửa hậu phía nam.
Tại gian bếp sát tường phía tây, các trinh sát phát hiện một con dao dạng dao phay.
Trên cán còn dính máu.
Kết quả khám nghiệm pháp y cũng cho thấy nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Là hai vết thương ở gáy và cổ gây nên.
Sau đó, đối tượng mới cho nạn nhân vào thùng phi hòng đốt và phi tang.
Vậy ai là đối tượng gây án?
Từ các tài liệu khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y.
Các lời khai nhân chứng và các dữ liệu trích xuất được từ camera an ninh khu vực lân cận.
Ban chuyên án đã xác định được kẻ gây án chính là con trai ông Trường, đối tượng Phạm Ngọc Tuấn.
Tuấn vốn là đối tượng nghiện hút, không có việc làm.
Thường giao du với đám bạn xấu và thường xuyên vay nợ.
Nạn nhân Nguyễn Văn Lâm cũng là một chủ nợ của Tuấn.
Và nhiều khả năng.
Chiều ngày 22 tháng 2, anh Lâm đã đến nhà Tuấn để đòi nợ.
Và bị kẻ côn đồ này sát hại.
Tuy nhiên lúc 5 giờ chiều cùng ngày, Phạm Ngọc Tuấn đã kịp bỏ trốn khỏi nhà.
Khi đó, bà Mai Phương, mẹ của Tuấn về nhà.
Thì thấy con trai đang đứng cạnh một chiếc xe taxi.
Bà hỏi con thì nó bảo con đi lấy xe.
Sau đó Tuấn biến mất tăm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc.
Công an thành phố Hải Phòng đã báo lên Cục Cảnh sát Hình sự.
Để phối hợp điều tra truy bắt.
Chỉ một thời gian rất ngắn, một tổ công tác tinh nhuệ.
Của Cục Cảnh sát Hình sự đã có mặt.
Phối hợp với công an thành phố Hải Phòng.
Tập trung trí tuệ để xác định và truy bắt đối tượng gây án.
Không để đối tượng trốn thoát, ngay trong tối hôm đó.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Hải Phòng.
Đã khẩn trương lần theo các dữ liệu thông tin.
Để phát hiện con đường lẩn trốn của Phạm Ngọc Tuấn.
Sau khi kiểm tra hệ thống camera.
Phát hiện đối tượng đi bộ ra quốc lộ 10 về phía Quảng Ninh.
Ban chuyên án nhận định các đối tượng hình sự của Hải Phòng.
Sau khi gây án, thường di chuyển ra Móng Cái, Quảng Ninh.
Rồi theo đường tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Một tổ công tác đã lên đường phối hợp với công an thành phố Móng Cái.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Móng Cái để truy bắt đối tượng.
Ngay sau đó, ban chuyên án nhận được một thông tin quan trọng.
Là có người đã nhìn thấy một đối tượng có đặc điểm như Phạm Ngọc Tuấn.
Lên xe khách di chuyển từ hướng Quảng Ninh.
Tiếp tục ra soát toàn bộ xe khách chạy từ Móng Cái đi Sơn La.
Gửi thông tin hình ảnh đối tượng cho các nhà xe có liên quan.
Ban chuyên án đã thu được thông tin.
Trên chuyến xe khách chạy tuyến Móng Cái Sơn La.
Có một vị khách có đặc điểm nhận dạng giống Phạm Ngọc Tuấn.
Đặc biệt chiếc xe này cũng chạy qua huyện Thủy Nguyên.
Vào thời điểm có nhân chứng nhìn thấy Tuấn lên xe.
Sau khi bán được chiếc điện thoại iPhone 7 của nạn nhân.
Tại một cửa hàng mua bán điện thoại ở Thủy Nguyên được 4 triệu đồng.
Tuấn di chuyển ra bến xe khách.
Một lượng lớn các trinh sát được triển khai ở bến xe khách ở Hải Phòng.
Xác minh từng nhân chứng, từng chiếc xe khách để tìm ra người khách sát nhân.
Đến khoảng 11 giờ 50 phút đêm, với các tài liệu thu thập được.
Các trinh sát đã phát hiện được đối tượng đã lên một chiếc xe khách.
Của nhà xe Hùng Long chạy tuyến Móng Cái.
Quảng Ninh, Sốp Cộp, Sơn La trước đó.
Hiện chiếc xe khách này đã di chuyển đến địa điểm tỉnh Hòa Bình.
Ngay lập tức, những chuyến xe chở tổ công tác của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự.
Và công an thành phố Hải Phòng xuyên đêm trên quốc lộ 6.
Để theo dấu chiếc xe khách mà Phạm Ngọc Tuấn đang ngồi trên.
Đồng thời thông tin về chiếc xe khách như biển kiểm soát xe, hành trình di chuyển.
Cũng như ảnh của đối tượng gây án đã được Cục Cảnh sát Hình sự.
Chuyển cho các đồng đội tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã nhanh chóng triển khai chốt chặn tại km 260 quốc lộ 6.
Thuộc địa phận ngã ba Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Địa điểm chiếc xe khách bắt buộc sẽ chạy qua.
Cuộc truy đuổi tên sát nhân như một gọng kìm.
Mũi truy đuổi ráo riết đằng sau, mũi chốt chặn phía trước.
Đến 3 giờ sáng.
Ngày 23 tháng 2, chiếc xe khách chở Phạm Ngọc Tuấn.
Đã đến vị trí chốt chặn của tổ công tác công an tỉnh Sơn La.
Sau khi ra hiệu dừng xe khách, tổ công tác đã lên xe kiểm tra.
Lúc này tên Tuấn đang ngồi ở hàng ghế phía dưới.
Hắn cố thu người lại, giả vờ cúi mặt xuống nhằm lẩn tránh lực lượng chức năng.
Nhưng không thể thoát.
Khi bị khống chế đưa xuống xe, tay chân hắn vẫn run rẩy.
Hắn không hiểu vì sao mình đã nhanh chân lẩn trốn thế mà vẫn không thể thoát.
Vừa lúc đó, tổ công tác của Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Hải Phòng.
Truy đuổi đến nơi.
Họ đưa đối tượng về trụ sở công an tỉnh Sơn La để đấu tranh khai thác nóng.
Biết không thể chối cãi được tội ác do mình gây ra.
Phạm Ngọc Tuấn đã khai báo rõ ràng về hành vi phạm tội của mình.
Theo lời khai của Tuấn, hắn có nợ của anh Lâm 6 triệu đồng tiền gốc.
Và 800.000 đồng tiền lãi.
Khoảng 12 h 30 phút ngày 22 tháng 2.
Anh Lâm đi xe máy Jupiter.
Mang biển kiểm soát 15 C 1 22138 đến nhà gặp Tuấn để đòi nợ.
Lúc này chỉ có mình Tuấn ở nhà.
Vì Tuấn không có tiền trả nên anh Lâm đã chửi Tuấn.
Bực tức, Tuấn đi xuống phòng bếp lấy dao lên.
Lợi dụng lúc anh Lâm không để ý, Tuấn đã sát hại anh Lâm.
Thấy anh Lâm đã tử vong, Tuấn tháo nhẫn cưới anh Lâm đeo ở tay.
Lấy trong ví tay của nạn nhân 6 chiếc điện thoại di động và 930.000 đồng.
Để che giấu hành vi phạm tội của mình, Tuấn cho anh Lâm vào thùng phi kéo ra vườn.
Lấy rẻ quần áo cho vào và châm lửa đốt.
Do lửa cháy kém nên Tuấn còn lấy thêm xăng trong xe máy của anh Lâm cho vào can.
Mang ra đổ vào thùng phi cho lửa bốc cao hơn.
Sau đó Tuấn tháo biển kiểm soát xe máy của anh Lâm.
Đem ném xuống mương nước An Kim Hải trước cửa nhà.
Chiều đó Tuấn mang bán chiếc điện thoại iPhone 7 của anh Lâm được 4 triệu đồng.
quanh quẩn lần thứ hai tuấn đem lấy chiếc điện thoại iphone bảy của anh lâm
Bến xe khách nhảy lên xe khách của nhà xe Hùng Long đi Sơn La.
Hắn không thể ngờ hành vi của mình bị phát giác nhanh đến thế.
Và dù hắn đã vượt qua mấy trăm cây số bỏ về vùng biên giới Tây Bắc mà vẫn bị truy bắt.
Phạm Ngọc Tuấn có cuộc sống gia đình không hạnh phúc.
Cùng đời tư không được sáng sủa như bạn bè cùng trang lứa.
Tuấn là người con duy nhất trong gia đình.
Bố mẹ Tuấn sau nhiều năm chung sống cùng với nhau.
Những mâu thuẫn không thể hàn gắn đã ly thân khoảng 2 năm nay.
Và đang chờ thủ tục ly hôn.
Ngày 31 tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Phạm Ngọc Tuấn.
Sinh năm 1996, trú tại thôn 1 Tràng Duệ, xã Lê Lợi, huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng về tội giết người cướp tài sản.
Căn cứ vào những chứng cứ tình tiết có liên quan, kết quả tranh luận.
Tại phiên tòa, trên cơ sở xem xét toàn diện vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Tuấn tử hình.
Về tội giết người.
Và tuyên phạt 10 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt cao nhất là tử hình.